Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, chiều nay ngày 15 tháng 6, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc gặp song phương.
Với Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan-o-cha bên lề hội nghị cấp cao chiến lược hợp tác kinh tế.
Ayeyarwady Chao Phraya Mekong lần thứ 8, ACMECS 8 tại Bangkok, Thái Lan.
Tại cuộc gặp, hai thủ tướng nhất trí phối hợp thúc đẩy phát triển các tuyến đường thuộc hành lang kinh tế Đông Tây.
Đồng thời nghiên cứu, xúc tiến triển khai các dự án kết nối đường bộ, đường thủy giữa các nước.
Nhằm phục vụ cho hợp tác giao thương, giao thông vận tải, du lịch và giao lưu nhân dân giữa các nước trong khu vực.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị chính phủ Thái Lan tiếp tục bảo đảm quyền lợi của người lao động Việt Nam.
Đồng thời xem xét mở rộng ngành nghề cho lao động Việt Nam sang làm việc tại Thái Lan.
Theo khuôn khổ thỏa thuận hợp tác lao động giữa hai nước.
Nhân dịp này, hai thủ tướng đã chứng kiến lễ ký biên bản ghi nhớ giữa ngân hàng Kasikorn của Thái Lan.
Với Cục Phát triển Doanh nghiệp, Bộ Kế hoạch và Đầu tư của Việt Nam.
Nhận lời mời của Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Bộ trưởng Ngoại giao và châu Âu Luxembourg Jean Asselborn đã thăm chính thức Việt Nam.
Từ ngày 14 đến ngày 15 tháng 6 năm 2018, chiều nay hai bên đã có cuộc hội đàm.
Tại cuộc hội đàm, hai bên cũng đã trao đổi, thảo luận và thống nhất những phương hướng.
Và biện pháp hợp tác cụ thể nhằm thúc đẩy hợp tác song phương.
Đồng thời trao đổi về các vấn đề quốc tế và khu vực mà hai bên cùng quan tâm.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh cảm ơn cam kết mạnh mẽ của Luxembourg.
Dành cho các chương trình hợp tác phát triển tại Việt Nam.
Hoan nghênh Luxembourg lập hai văn phòng lãnh sự danh dự tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Thể hiện sự coi trọng tăng cường hợp tác giữa hai nước.
Trao đổi về quan hệ song phương, nhân dịp kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Hai bên vui mừng trước những phát triển trong quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Luxembourg.
Hai bên đã trao đổi các biện pháp thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai nước.
Như tăng cường trao đổi đoàn các cấp, triển khai hiệp định khung về hợp tác ký tháng 11 năm 2017.
Xác định các lĩnh vực hợp tác trong giai đoạn mới để sử dụng hiệu quả nguồn vốn viện trợ không hoàn lại.
Của Quỹ năng lượng và khí hậu Luxembourg cho các dự án liên quan tới biến đổi khí hậu tại Việt Nam.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đề nghị hai bên sớm tổ chức kỳ họp thứ.
10 Ủy ban đối tác trong năm 2018 tại Luxembourg nhằm kiểm điểm việc triển khai các chương trình.
Dự án do Luxembourg tài trợ trong giai đoạn 2016-2020 và mong muốn các nhà đầu tư Luxembourg.
Đa dạng hóa lĩnh vực đầu tư như xây dựng, công nghiệp chế biến thực phẩm, thông tin truyền thông.
Có ứng dụng công nghệ cao. Mong muốn Luxembourg tạo điều kiện để hàng hóa của Việt Nam tiếp cận.
Thị trường Luxembourg và EU. Nhân kỷ niệm 93 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam 21 tháng 6 năm
một nghìn chín trăm hai mươi năm hai mươi một tháng sáu năm hai nghìn mười tám
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã đến thăm và chúc mừng Hội Nhà báo Việt Nam.
Trân trọng gửi tới cán bộ, hội viên Hội Nhà báo Việt Nam trong cả nước những lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Nhân kỷ niệm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam, đồng chí Trần Thanh Mẫn đánh giá cao Hội Nhà báo Việt Nam.
Trong thời gian qua đã kịp thời tuyên truyền hiệu quả chủ trương đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước, đồng thời phản ánh tâm tư nguyện vọng của mọi tầng lớp nhân dân.
Cũng như phát huy khối đại đoàn kết toàn dân tộc và mong rằng các nhà báo tiếp tục phát huy đạo đức nghề nghiệp.
Có nhiều tác phẩm báo chí đi vào cuộc sống, nhất là trong điều kiện thực hiện công cuộc xây dựng.
Và bảo vệ đất nước hiện nay còn có những khó khăn, thách thức đang đặt ra.
Cùng ngày, đồng chí Trần Thanh Mẫn cũng đã đến thăm chúc mừng đội ngũ cán bộ phóng viên.
Biên tập viên Thông tấn xã Việt Nam và báo Đại Đoàn Kết.
Ngày 15 tháng 6, đoàn công tác do đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh làm trưởng đoàn.
Đã đến làm việc với tỉnh ủy Sóc Trăng về tình hình thực hiện phát triển kinh tế xã hội, xây dựng Đảng.
Xây dựng hệ thống chính trị của tỉnh, công tác đào tạo bồi dưỡng cán bộ và công tác biên soạn lịch sử Đảng.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Sóc Trăng và đại diện các sở ban ngành của tỉnh.
Đã báo cáo với đoàn công tác về tình hình phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Đặc biệt về kết quả thực hiện ba khâu đột phá chiến lược và tái cơ cấu nền kinh tế.
Đổi mới mô hình tăng trưởng giai đoạn 2010-2018, trao đổi giải pháp đẩy nhanh tốc độ phát triển kinh tế.
Và đào tạo nguồn nhân lực.
Thay mặt đoàn công tác, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng ghi nhận những kiến nghị của lãnh đạo tỉnh Sóc Trăng.
Và gợi mở những kinh nghiệm quý báu nhằm tạo bước đột phá phát triển kinh tế của tỉnh.
Thưa quý vị và các bạn, sáng nay Cục gìn giữ Hòa bình Việt Nam đã có buổi làm việc với đoàn công tác.
Của Bộ Tư lệnh Lục quân Liên bang Nga do Trung tướng Sergei Vasilevich.
Phó Tư lệnh Lục quân làm trưởng đoàn dẫn đầu sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi làm việc.
Hai bên đã trao đổi các nội dung sẽ triển khai trong bản ghi nhớ về hợp tác gìn giữ hòa bình.
Mà Bộ Quốc phòng hai nước đã ký kết, phối hợp tổ chức trao đổi thông tin, kinh nghiệm và kỹ năng chuyên môn.
Trong lĩnh vực hoạt động gìn giữ hòa bình thông qua tổ chức tập huấn chung và các hội thảo.
Cục gìn giữ hòa bình Việt Nam đề nghị Liên bang Nga sớm cử đoàn công binh sang Việt Nam.
Để trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm trong lĩnh vực gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Trung tướng Sergei Vasilevich đánh giá cao hiệu quả thực hiện nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Của Việt Nam tại các phái bộ và cho biết chuyến thăm lần này của Bộ Tư lệnh Lục quân tới Cục gìn.
Giữ hòa bình Việt Nam với mục đích hai bên sẽ tăng cường hơn nữa về hợp tác gìn giữ hòa bình.
Mong muốn Việt Nam với kinh nghiệm đã có sau các lần cử sĩ quan tới các phái bộ sẽ chia sẻ và trao.
Đổi kinh nghiệm để cùng thực hiện các nhiệm vụ chung trong tương lai. Chiều ngày 15 tháng 6 tại Hà Nội.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hà Tĩnh phối hợp với Ban biên tập Báo Nhân dân, Trung ương Đoàn Thanh.
Niên Cộng sản Hồ Chí Minh tổ chức họp báo tuyên truyền về các hoạt động kỷ niệm 50 năm chiến.
Ban chỉ đạo kỷ niệm 50 năm chiến thắng Đồng Lộc cho biết, trong khuôn khổ các hoạt động kỷ niệm.
Sẽ diễn ra các hoạt động ý nghĩa khác như gặp mặt cựu thanh niên xung phong tiêu biểu, thăm hỏi.
Quà các gia đình thương binh, liệt sĩ, người thân 10 nữ liệt sĩ thanh niên xung phong ngã ba Đồng Lộc.
Lễ cầu siêu các liệt sĩ hy sinh tại ngã ba Đồng Lộc, khánh thành đền thờ ngã ba Đồng Lộc, lễ thắp nến.
Tri ân lễ giỗ lần thứ 50 của 10 nữ liệt sĩ thanh niên xung phong, xây mới sửa chữa nhà ở cho các.
Gia đình cựu thanh niên xung phong, gia đình chính sách, hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh. Trong.
Số các hoạt động này, lễ kỷ niệm 50 năm chiến thắng Đồng Lộc và chương trình nghệ thuật đặc biệt dự.
Kiến diễn ra vào tối ngày 21 tháng 7 tới đây tại khu di tích ngã ba Đồng Lộc.
Hôm nay, tại huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh, Ủy ban Nhân dân huyện Thạch Hòa, Hà và Lộc Hà đã.
Long trọng tổ chức đón nhận bằng di sản văn hóa phi vật thể quốc gia lễ hội đền Chiêu Trưng và.
Kỷ niệm 572 năm ngày mất của Chiêu Trưng Đại Vương Lê Khôi, công thần khai quốc thời Lê Sơ.
Lễ hội đền Chiêu Trưng gắn với di tích lịch sử văn hóa đền Lê.
Khôi tại núi Long Ngâm, Nam Giới, xã Thạch Bàn, Thạch Hà. Việc công nhận và tôn vinh giá trị văn.
Hóa phi vật thể quốc gia, lễ hội đền Chiêu Trưng là nguồn cổ vũ động viên cho nhân dân hai huyện Thạch.
Hà, Lộc Hà quyết tâm phấn đấu xây dựng và bảo tồn các giá trị văn hóa từ lâu đời của nhân dân.
Sau lễ đón nhận, các đại biểu cùng nhân dân đã tổ chức rước bằng công nhận từ trung tâm huyện.
Thạch Hà đến đền Chiêu Trưng. Trong thời gian này, nhiều hoạt động văn hóa dân gian được nhân dân.
Hai huyện Thạch Hà, Lộc Hà tổ chức sôi nổi nhằm duy trì lễ hội truyền thống của địa phương.
Bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa vật thể, phi vật thể của quê hương.
Nhân kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Hà Lan, Đại sứ quán Vương quốc Hà Lan.
Phối hợp với Hội Nhà báo Việt Nam tổ chức triển lãm ảnh báo chí thế giới 2018 tại Hà Nội. Triển.
Lãm mở cửa từ ngày 16 tháng 6 đến ngày 6 tháng 7 năm 2018 tại Đại học Mỹ thuật Việt Nam.
Đây là bức ảnh gây nhiều cảm xúc của nhiếp ảnh gia Ronaldo Stemis, giành giải cao nhất ảnh của năm.
Tại lễ trao giải World Press Photo hồi tháng 4 tại Amsterdam. Trong ảnh do Victor Salazar Banza.
Tuổi, tháo chạy trong một cuộc biểu tình ở thủ đô Caracas của Venezuela vào năm 2017. Đó chỉ.
Là một trong 130 tác phẩm thuộc các chủ đề khác nhau, các vấn đề đương đại, môi trường, tin tức.
Gây ấn.
Mạnh cho người xem tại triển lãm ảnh báo chí thế giới năm 2018. Là một trong những triển.
Lãm ảnh uy tín nhất thế giới, trưng bày các tác phẩm nhiếp ảnh báo chí xuất sắc nhất của các tác giả.
Từ mọi nơi trên thế giới tham gia cuộc thi ảnh báo chí thế giới hàng năm. Năm nay, không chỉ ở một.
Số thành phố lớn tại châu Á như Singapore, Tokyo, Kyoto và Macau. Triển lãm này được tổ chức tại Việt.
Nam, đánh dấu sự trở lại sau 15 năm. Đây là một trong những hoạt động chào mừng kỷ niệm 45 năm tình.
Chuyển sang những thông tin quốc tế, cuộc gặp thượng đỉnh giữa Thủ tướng Shinzo Abe và nhà lãnh.
Đạo Triều Tiên Kim Jong Un có thể được tổ chức bên lề kỳ họp Đại hội đồng Liên Hợp Quốc thường.
Niên vào cuối tháng 9 tới. Thông tin trên được đưa ra chỉ một ngày sau khi giới chức Nhật Bản đang.
Tiên liên tục có những diễn biến tích cực.
Đàn Kinh tế Phương Đông tại thành phố Vladivostok của Nga vào tháng 9. Tuy nhiên, vẫn chưa rõ liệu.
Nhà lãnh đạo Triều Tiên có tham dự diễn đàn trên hay không, do sự kiện này diễn ra vài ngày sau.
Quốc khánh Triều Tiên vào ngày 9 tháng 9. Vì vậy, phương án dự phòng là tổ chức cuộc gặp thượng đỉnh.
Nhật chiều bên lề kỳ họp Đại hội đồng Liên Hợp Quốc vào tháng 9, nếu ông Kim Jong Un được mời tới phát biểu.
Trước đó một ngày, giới chức Nhật Bản cho biết đang thúc đẩy việc tổ chức cuộc gặp thượng đỉnh giữa.
Thủ tướng Shinzo Abe và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un. Tuy nhiên, Chánh văn phòng nội các Nhật.
Bản tuyên bố ở thời điểm hiện tại, Tokyo vẫn chưa có quyết định về vấn đề này.
Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa quyết định áp gói thuế quan trị giá tới 50 tỷ đô la Mỹ đối với hàng hóa Trung Quốc và danh sách các mặt hàng bị áp.
tổng thống mỹ donald trump vừa quyết định áp gói thuế quan trị giá tới năm mươi tỷ đô la mỹ đối với hàng hóa trung quốc và danh sách các mặt hàng mỹ
Bất chấp việc Trung Quốc cảnh báo sẵn sàng đáp trả nếu Mỹ lựa chọn gia tăng căng thẳng thương mại.
Giới chức Mỹ cho biết trong ngày hôm nay, Nhà Trắng sẽ công bố danh sách các mặt hàng của Trung Quốc sẽ bị áp mức thuế nhập khẩu mới lên tới 25%.
Danh sách này sẽ bao gồm khoảng 800 danh mục sản phẩm.
Giảm 500 sản phẩm so với đề xuất ban đầu mà Tổng thống Trump đưa ra hồi tháng 4 vừa qua.
Nhà Trắng cho biết quyết định trên sẽ có hiệu lực ngay sau khi danh sách sản phẩm bị áp thuế được công bố chính thức.
Các chuyên gia nhận định, động thái trên nhiều khả năng sẽ đẩy Mỹ và Trung Quốc đến gần hơn một cuộc chiến thương mại.
Theo giới quan sát, trong trường hợp Mỹ công bố các biện pháp thuế mới.
Trung Quốc có thể đáp trả bằng việc áp thuế với các mặt hàng nhập khẩu từ Mỹ như đậu tương, xe hơi, hóa phẩm và máy bay.
Hiện Mỹ cũng phải đối diện với khả năng Liên minh châu Âu EU áp thuế nhập khẩu mới đối với các mặt hàng nhập khẩu từ Mỹ.
Trị giá hơn 3,3 tỷ đô la Mỹ để đáp trả việc Washington tăng thuế đối với nhôm và thép của các nước EU.
Tây Ban Nha vừa cam kết sẽ dỡ bỏ dây thép gai khỏi hàng rào biên giới ở vùng lãnh thổ Ceuta và Melilla của Tây Ban Nha.
Nhằm giảm số người tị nạn bị thương khi tìm cách xâm nhập vào châu Âu qua con đường này.
Trả lời phỏng vấn đài phát thanh Cop.
Bộ trưởng Nội vụ Tây Ban Nha.
Fernando Grande Marlaska nêu rõ ông sẽ làm mọi điều có thể để những dây thép gai tại cửa khẩu vào Ceuta và Melilla được dỡ bỏ.
Nhấn mạnh đây là vấn đề được ưu tiên.
Ông Marlaska cho biết việc nhìn người nhập cư nhảy lên những hàng rào đầy dây thép gai là vô lý và không thể chấp nhận được.
Theo ông, trong khi kiểm soát lượng người nhập cư, vẫn cần nêu cao sự thống nhất, tôn trọng phẩm hạnh của con người.
Hai vùng lãnh thổ Ceuta và Melilla của Tây Ban Nha, với một bên giáp Địa Trung Hải và một bên giáp Maroc, là mục tiêu xâm nhập.
Của nhiều người di cư châu Phi trong hành trình đến được châu Âu.
Bất chấp nguy hiểm, nhiều người di cư liều lĩnh vượt qua hai vòng hàng rào cao 6 mét có gắn dây thép gai phía trên để xâm nhập hai vùng lãnh thổ này.
Đến đây chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân cũng đã kết thúc.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thân ái chào tạm biệt.